Không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào một chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Đối tượng Võ Quốc Tuấn sinh năm 2002 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 1 tháng 7, tổ công tác tuần tra và lập chốt trên quốc lộ 15A thuộc địa phận xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ.
Khoảng 20 giờ 30 phút cùng ngày, Tuấn điều khiển xe mô tô chở theo Hà Minh Quý, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, Tuấn không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào người một chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Sau va chạm, chiến sĩ công an ngã ra đường và bị thương. Tuấn, Quý bị tổ công tác khống chế bắt giữ.
Có hành vi nhận hối lộ liên quan đến lĩnh vực đất đai, Vũ Trí Hữu, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Huyện Đạo Hoai, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Vũ Trí Hữu bị khởi tố vì những sai phạm trên lĩnh vực đất đai trong giai đoạn làm giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Bảo Lâm.
Trong thời gian này, Hữu đã cấu kết làm sai lệch nhiều hồ sơ đăng ký tách thửa, biến động trong cấp đổi và cập nhật đường giao thông.
Hữu đã nhận hối lộ của một số người dân đến thực hiện các thủ tục liên quan đến đất đai.
Chức năng đã tiến hành khám xét nhà riêng của Vũ Trí Hữu trên đường Huỳnh Thúc Kháng, phường 2, thành phố Bảo Lộc.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Phan Tấn Hiến, chú tỉnh Nghệ An đã bị đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an xã Tiến Hưng, tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Vào trưa ngày 5 tháng 7, Hiến điều khiển xe máy tới một cửa hàng điện thoại ở xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vào mua điện thoại.
Hiến cầm điện thoại đã chọn, giả vờ ra xe máy để lấy tiền trả.
Sau đó nhân lúc chủ cửa hàng không để ý lên xe bỏ chạy.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng truy bắt được đối tượng khi đối tượng này vừa mang tang vật trộm được đem bán ở một cửa hàng điện thoại thuộc thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Đơn giản mà đừng cho đầu thuốc đâu. Anh sẽ làm cho em cái gọi là thuốc.
Một nhà kho chứa một lượng lớn khí cười nằm ngay trong khu dân cư vừa bị công an phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra ngôi nhà tại phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn do Lê Trí Lên và Phạm Lê Nguyên làm nơi cất giấu khí cười.
Lực lượng công an phường phát hiện hơn 100 bình khí cười các loại, một số dụng cụ sang chiết, một xe ô tô chuyên dùng.
Tại cơ quan công an, hai thanh niên trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an phường đã lập biên bản và bàn giao hai đối tượng cho công an quận Ngũ Hành Sơn xác minh xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa bắt tạm giam 6 bị can trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 30 tháng 6, làm một người chết và một người bị thương.
Do mâu thuẫn từ trước nên Trịnh Công Sơn, chú phường Phước Mỹ đã rủ 6 đối tượng cầm theo dao tự chế và kiếm nhật đi tìm nhóm của Nguyễn Đắc Tiến, chú tại phường Đô Vinh để đánh trả thù.
Khi đến khu vực phường Đô Vinh, nhóm Sơn đã đuổi chém Nguyễn Văn Thức, Nguyễn Văn Sinh ở nhóm của Tiến. Do bị tấn công và rượt đuổi chạy quá tốc độ.
Nên xe của Thức mất lái, té ngã xuống lề đường, làm Sinh tử vong và Thức bị thương nặng.
Sau khi xảy ra sự việc, các đối tượng bàn nhau bỏ trốn.
Qua một thời gian điều tra vận động, 6 đối tượng gồm Lê Trọng Quang, Trần Huy Hoàng, Huỳnh Văn Trung, Lê Thanh Tình cùng chú huyện Thuận Nam, Nguyễn Trần Trung Nguyên, Nguyễn Thành Tín cùng chú huyện Ninh Hải đã về đầu thú.
Được biết trong nhóm này có nhiều đối tượng đã có từ 2 đến 3 tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ vụ án và tiếp tục tổ chức truy bắt đối tượng Trịnh Công Sơn.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tuyên quang vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam đồ thuộc bộ quốc phòng

Cháu gái này. Thời gian qua, cơ quan công an nhận được nhiều đơn của người dân khiếu nại, tố giác một số công ty kinh doanh sở hữu kỳ nghỉ du lịch về việc tham gia hợp đồng chia sẻ kỳ nghỉ.
Thế nhưng không được hưởng đúng quyền lợi như bên cung cấp dịch vụ đã cam kết hoặc quảng cáo, phát sinh thêm nhiều chi phí, khách hàng không thể bán lại cho người khác cũng như là không thể đòi lại được tiền.
Trước tình hình trên, Bộ Công an khuyến cáo người dân nâng cao cảnh.

Sở hữu kỳ nghỉ du lịch để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Đề nghị cơ quan chức năng có liên quan tăng cường công tác quản lý nhà nước, tiến hành kiểm tra, giám sát hoạt động của các tổ chức, doanh nghiệp kinh doanh, sở hữu kỳ nghỉ du lịch đúng quy định pháp luật, bảo đảm quyền và lợi ích chính đáng của người dân. Ngày 5 tháng 7 tại Công an tỉnh Hưng Yên, đoàn